Sau hơn 10 tháng thi công, thành phố Hà Nội đã chính thức khánh thành đưa vào khai thác cầu vượt nút giao An Dương Thanh Niên nhân kỷ niệm 64 năm ngày giải phóng thủ đô.
Dự buổi lễ có các đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cầu vượt An Dương Thanh Niên, Tây Hồ, Hà Nội khởi công vào khoảng tháng 9 năm 2017 với mức đầu tư gần 312 tỷ đồng, có chiều dài 271 m, rộng 10 m, 7 nhịp cầu.
Cầu được lắp đặt xây dựng bằng kết cấu tường chắn bê tông cốt thép dạng chữ L.
Đây là cây cầu thứ 11 ở Hà Nội, sử dụng kết cấu hộp dầm đúc sẵn và cũng là một trong 8 công trình cấp bách cần triển khai nhằm hạn chế ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Sau khi thông xe, cầu vượt này sẽ giúp giải tỏa ùn tắc thường xuyên cho nút giao An Dương Thanh Niên, tạo hướng kết nối nhanh từ trung tâm Hà Nội tới sân bay Nội Bài.
Từ hiệu quả mang lại của công trình này, thành phố Hà Nội sẽ nghiên cứu để triển khai tiếp đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến nút giao Nhật Tân và sẽ báo cáo chính phủ, các bộ ngành cho phép cơ chế để triển khai nhanh chóng, thuận lợi nhằm sớm hoàn thành đưa vào khai thác sử dụng đồng bộ cả tuyến, phát huy tối đa hiệu quả đầu tư.